Tại thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc Ngày hội khởi nghiệp Việt Nam Startup Day 2019 do Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên khởi nghiệp tổ chức.
Ngày hội khởi nghiệp Việt Nam Startup Day năm 2019 quy tụ hơn 150 nhà đầu tư, gần 200 dự án khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo nổi bật của Việt Nam và quốc tế đến từ 11 quốc gia của bốn châu lục.
Điều đó cho thấy những người trẻ đang chuyển động mạnh mẽ trong các hoạt động đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp.
Sự kiện là điểm đến hấp dẫn, quy tụ cộng đồng start-up kiến tạo xã hội bằng những ý tưởng thương mại thực tế.
Các start-up tận dụng cơ hội giao lưu học hỏi khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Dự kiến Việt Nam Startup Day 2019 sẽ thu hút 10.000 lượt khách tham dự trong 2 ngày 23 và 24 tháng 8.